Trước tình hình thiên tai trong nước và trên thế giới đang diễn biến phức tạp.
Chiều nay 16 tháng 7 tại Hà Nội, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã tổ chức.
Cuộc họp khẩn triển khai các giải pháp ứng phó, đồng thời sẽ báo cáo Thủ tướng Chính phủ về tình hình này.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng và Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai Nguyễn Xuân Cường chủ trì cuộc họp.
Hiện nay xuất hiện đồng thời hai áp thấp nhiệt đới, một áp thấp nhiệt đới hoạt động phía Nam.
Vịnh Bắc Bộ, cách bờ biển từ các tỉnh Thanh Hóa đến Hà Tĩnh khoảng 120 đến 150 km và trên vùng.
Biển Đông Bắc đảo Luzon, Philippines xuất hiện tiếp một áp thấp nhiệt đới, di chuyển nhanh theo hướng.
Tây và có khả năng mạnh lên thành bão trên khu vực phía đông Vịnh Bắc Bộ, dự kiến sẽ đổ bộ vào.
Các tỉnh Bắc Bộ trong chiều tối và đêm ngày 18 tháng 7. Trước diễn biến phức tạp của thiên tai.
Chính phủ, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã thực hiện đồng bộ nhiều giải pháp.
Trong chỉ đạo, điều hành, ứng phó với thiên tai.

cần tăng cường hơn nữa tính dự báo đặc biệt là dự báo gần tập trung kiểm tra các điểm sung yếu

Trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai cũng đã nhấn mạnh cần tăng cường hơn nữa tính dự báo, đặc biệt là dự báo gần, tập trung kiểm tra các điểm sung yếu, các hồ chứa, nhất là các hồ chứa nhỏ. Đặc biệt, Bộ trưởng Trưởng Ban Chỉ đạo cũng yêu.
Từ nay đến hết mùa mưa bão, hai nhà máy thủy điện Sơn La, Hòa Bình hoạt động liên tục tất cả các tổ máy.
Ưu tiên phát tải nguồn năng lượng này, tránh lãng phí.